Cảm ơn quý khán giả đã luôn quan tâm và đồng hành cùng báo Sức khỏe và Đời sống trong thời gian qua.
Bằng những thông tin nhanh, chuẩn xác và thời sự, kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan luận của Bộ Y tế, tự tin gửi tới quý vị những thông tin mới nhất.
Nóng nhất về tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Ngay sau đây, mời quý vị cùng Huyền Trang đến với những tin tức đầu tiên.
Chính quyền địa phương rất dễ dàng tìm cơ sở pháp lý để xử phạt người từ thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương, Đồng Nai tự ý về quê, nhưng nên cân nhắc vì việc xử phạt trong bối cảnh này.
Càng khiến họ thêm khó khăn và khô đốn.
Chiều muộn một ngày đầu tháng 10, hàng đoàn người dắt díu nhau về quê.
Xe máy có, xe đạp có, thậm chí gánh gồng, bồng bế nhau đi bộ.
Họ đi với dăm đồng bạc trong túi, vài gói mì, mấy bọc lương khô.
Cá biệt có người không có gì ngoài niềm tin mãnh liệt là quê nhà.
Sẽ dang rộng vòng tay để chào đón họ.
Quê hương chính là điểm tựa cuối cùng.
Thành phố Hồ Chí Minh tiễn họ trong cái xe lạnh của trời cuối thu.
Người thành phố hào sảng nhưng qua 4 tháng gồng mình chống dịch đã kiệt sức.
Mảnh đất trù phú nhưng giờ đã trở nên khó khăn vì đã nhiều lần run lên bần bật.
Trước những đợt thủy triều của đại dịch.
Và những con người gắn bó ngót cả đời người với mảnh đất này.
Đã phải tìm đường để về quê trong sự kiệt quệ.
Đối với họ, rời thành phố hay các tỉnh miền Đông Nam.
Bộ để về quê là sự lựa chọn tốt nhất vào lúc này.
Bởi hơn 100 ngày bí bách, cùng quẫn và bệnh tật đã làm họ trở nên tuyệt vọng.
Đã có không ít người vĩnh viễn nằm lại mảnh đất này.
Mà không kịp nhìn quê hương một lần sau cuối.
Giờ đây, khi thành phố Hồ Chí Minh mở cửa, họ chọn con đường về quê.
Như là giải pháp cuối cùng, ít nhất là vào lúc này.
Hành trình đầy gian nan phía trước không làm họ nản lòng.
Vì trên đường đi, những con người có khi không một lần quen biết ấy.
Đã chia sẻ với nhau.
Từng chai nước, lít xăng và những ổ bánh mì.
Người dân vốn hồn hậu giản dị, họ không suy nghĩ nhiều như các nhà hoạch định chính sách.
Chính vì vậy, vấn đề đứt gãy chuỗi sản xuất, trì trệ về kinh tế.
Thiếu nguồn lực xã hội không khiến cho họ quan tâm.
Đối với họ, về quê lúc này là hạnh phúc, là được đảm bảo cuộc sống.
Ở lại Sài Gòn, họ luôn có cảm giác bất an vì nhiều lẽ.
4 tháng qua, họ đã quá thấu hiểu điều này.
Một khi về quê được xem là niềm vui, là sự an toàn thì.
Bất kỳ rào cản nào họ cũng sẽ quyết tâm thực hiện.
Trong bối cảnh đó, vấn đề xử phạt người tự ý về quê.
Sẽ không còn là giải pháp hữu hiệu để làm chùn bước họ.
Trong số 74 nghị định xử phạt vi phạm hành chính đang có hiệu lực hiện nay.
Thì với hơn 300.000 hành vi vi phạm, chính quyền địa phương sẽ không khó khăn.
Trong việc tìm cơ sở pháp lý để xử phạt những người về quê.
Nào là không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền, đến không thực hiện.
Biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người có nguy cơ mắc bệnh dịch.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế hay là không thực hiện các biện pháp.
Phòng chống lây nhiễm đối với người mắc bệnh truyền nhiễm, v v.
Tuy nhiên, việc xử phạt này sẽ đạt được mục đích gì?
Thông thường, một chế tài pháp lý được áp dụng nhằm đạt được các mục đích như.
Giáo dục, gian đe, trừng trị, phòng ngừa.
Việc xử phạt người về quê dường như không phải là để giáo dục họ.
Bởi họ ý thức được sự cần thiết trong việc làm của mình.
Và lại, sự giáo dục chỉ cần thiết khi hành vi của họ là sai trái.
Việc về quê và tuân thủ các quy định cách ly, kiểm tra y tế không phải là các hành vi.
Trái pháp luật nên không cần và cũng không nên xử phạt.
Bởi xử phạt trong trường hợp này không hướng đến mục đích giáo dục.
Việc xử phạt đối với người về quê cũng không thể đạt được mục đích răn đe.
Trừng trị, bởi chẳng có pháp luật nào răn đe và trừng trị người về quê.
Vì sự sống, vì nhu cầu chính đáng.
Chính vì không đạt được mục đích răn đe, trừng trị.
Nên không thể đạt được mục đích phòng ngừa.
Người dân đã quá khó khăn nên mới phải về nhà.
Hãy thử hình dung việc xử phạt có ngăn cản được dòng người đang từng ngày từng giờ.
Mong muốn hồi hương hay không.
Chắc chắn là không.
Do đó việc xử phạt không khéo chỉ dẫn đến những cách làm trái pháp luật của người dân.
Bằng chứng là hiện tượng thông chốt, trốn trong hầm xe, thùng đông lạnh đã diễn ra.
Và như thế càng làm cho công tác phòng chống dịch thêm phần khó khăn.
Và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của các địa phương liên quan.
Kẻ no khó biết lòng người đói.
Hãy thử đặt mình vào vị trí 4 tháng ròng sống trong tuyệt vọng.
Mới thấu hiểu được nguyện vọng to lớn và chính đáng của người dân.
Xin đừng xử phạt người tự ý về quê vì đây là nhu cầu thiết yếu.
Và to lớn nhất của họ trong thời điểm này.
Hiện tại người dân đã quá khó khăn, lại phải tốn kém chi phí về quê.
Và chịu phí cách ly tập trung.
Nếu giờ buộc họ phải gánh thêm tiền phạt vi phạm hành chính nữa.
Thì họ sẽ càng thêm cơ cực, quẫn bách.
Không ai bị bỏ.
Lại phía sau là chủ trương đúng đắn của Đảng và Nhà nước ta.
Trong đại dịch, chúng ta đã làm tốt chủ trương này.
Hiện nay, chúng ta dần kiểm soát được dịch.
Khó khăn phía trước đã dần được đẩy lùi.
Vậy thì xin đừng chối từ đối với người dân của chính địa phương mình.
Trong bối cảnh đó, việc sớm khởi động các chính sách đón người dân về quê.
Là việc nên làm.
Hãy đón họ về quê với tất cả tình yêu thương.
Để mọi người còn có dịp nhìn nhau, vẫy chào nhau.
Rồi cùng tin tưởng và phấn đấu vì một Việt Nam tất thắng.
Phạt người dân lúc này là lợi bất cập hại.
Tôi biết việc người dân tự ý đi đường mòn lối mở để về quê.
Nếu lây nhiễm cho người khác có thể bị pháp luật chế tài rất nghiêm.
Tuy nhiên, cần phải có sự chia sẻ với hoàn cảnh của người dân vào lúc này.
Và cơ chế khuyến khích hướng dẫn để người dân tự giác trình diện, khai báo.
Ngay cả khi họ không có triệu chứng hoặc là chỉ có triệu chứng nhẹ.
Thứ nhất, nếu họ lo sợ vì bị kỳ thị hay là bị pháp luật trừng trị.
Tức là xử phạt vi phạm hành chính.
Thì họ sẽ không tự giác, sẽ rất khó để phát hiện và phòng dịch.
Thứ hai, về mặt nhân đạo, nếu vì sợ mà họ không xét nghiệm và đến chữa trị kịp thời.
Thì họ có thể trở nặng và tử vong.
Vì vậy, cần lấy chính lợi ích về sức khỏe của người dân.
Các thành viên trong gia đình và mọi người xung quanh để khuyến khích sự tự giác của họ.
Đây là những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng, trường Đại học Y Dược tp hcm.
Mấy ngày qua, liên tiếp những đoàn người.
Từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai chạy xe máy, đi bộ về quê ngang qua khúc ruột miền Trung.
Hầu hết họ là những công nhân, người lao động mong muốn về quê.
Vì không thể trụ lại sau nhiều tháng gồng mình chịu đựng.
Trên hành trình về quê, họ gặp rất nhiều khó khăn như xe hỏng, mưa gió, nguy cơ tai nạn rình rập.
Nhiều người trong số họ không còn cả tiền đổ xăng.
Hành trang về quê của không ít người, thương làm sao, có cả những chú cún, con gà và chiếc chổi đót.
Phản xạ đầu tiên của không ít người là bật cười.
Nhưng liền ngay sau đó là cảm giác xót xa, thương đến đứt ruột.
Trời ơi, của nả của một đời chất chiêu khi tha phương cầu thực.
Và sau một cơn đại dịch chỉ còn có thế thôi sao?
May làm sao, trên dặm đường gian nan, những người hồi hương này đã không cô đơn.
Những người dân dọc hai bên dẻo đất miền Trung qua báo, đài đã nắm được tin.
Đã canh me nhằm đoán số người về quê trong ngày mà chuẩn bị những phần cơm.
Nước và xăng để sẻ chia tiếp sức.
Người thì giúp vài lít xăng, người thì hỗ trợ bữa ăn, người thì sửa xe miễn phí.
Có hẳn một câu lạc bộ xe bán tải ở Đà Nẵng đã vượt hàng trăm km đến đèo Lò Xo.
Giáp danh Quảng Nam, Con Tum để chở những người bị tai nạn, xe hỏng đến chân đèo Hải Vân.
Rồi sửa xe, thăm khám sức khỏe cho họ để tiếp sức, động viên họ tiếp tục hành trình.
Tờ mờ sáng, chị Tâm, ngụ tại xã Đại Hồng, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, vừa nấu xong món mì Quảng.
Để bán đồ ăn sáng. Đôi nam nữ dẫn xe máy, trên yên có rất nhiều đồ đạc.
Đoán biết được là những người về quê, chị Tâm đã mời họ hai tô mì Quảng.
Đôi nam nữ cảm ơn và bưng hai tô mì ra phía lề đường ngồi ăn để đảm bảo giãn cách.
Sau đó dắt xe đến tiệm ngồi chờ đến khi tiệm mở cửa.
Đêm 5 tháng 10, một câu chuyện khác trên đèo Hải Vân khiến cho nhiều người ép tim rồi thở phào nhẹ nhõm.
Khi tiếng loa của đội nhóm thiện nguyện thông báo đoàn người phải.
Lên đường, bất ngờ một phụ nữ khóc thét. Lúc này người ta thấy bé gái 3 tuổi nằm trên tay mẹ ngất xỉu.
Mặt tái nhợt. Bé gái nhanh chóng được các tình nguyện viên y tế trên đèo sơ cứu.
Lúc sau, bé qua cơn nguy hiểm và mọi người lại tiếp tục hành trình.
Trên hành trình về quê của những người con xa xứ có biết bao nhiêu tình cảm đắp bồi.
Sẻ chia của bà con dọc đường đã khiến cho nhiều người rơi lệ.
Có những đội nhóm tự phát, trong đó có câu lạc bộ xe bán tải PDC.
Nhóm sinh viên Đại học Đông Á đã săn tin để đón lõng bà con, đặng trao ít xăng, gửi những hũ mì.
Có cả những đội tình nguyện sửa xe thay nhớt để tiếp sức cho bà con.
Có hẳn những chị, những cô qua nắm bắt thông tin đã vội trở tay về nhà bằm thịt thái rau.
Để nấu cháo đặng kịp đưa ra cho những vị khách, nhất là những vị khách bé con lấy sức để vượt đường dài.
Tất cả họ, những người thiện nguyện, đã không cần đặt câu hỏi tại sao bà con vượt quy định để về nhà.
Tất cả họ, những người âm thầm chỉ làm theo lương tri, vì nghĩa đồng bào.
Đã tìm mọi cách để lương dân đủ sức hồi cố quận. Không cần biết họ tự phát, tự hành. Kênh YouTube chính.
tất cả họ những người thân mến những người thân mến những người thân mến
Tục thông tin về các vấn đề, sự kiện ở trong nước và quốc tế. Hy vọng thông tin trên sẽ giúp quý vị an tâm và tin tưởng. Quý vị thân mến,
Những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.